Không có nước thì không có sự sống, và bảo vệ nước thì là bảo vệ cuộc sống của chúng ta. Con còn ứng dụng cái sản phẩm của con vào đời sống, ví dụ như là con lấy cái nước này con nuôi cá. Nhà con có một bể cá nhỏ thì con sử dụng luôn nước này làm nước cho cá, thay nước hàng ngày cho cá luôn ạ.
Nước thì cũng không phải là một nguồn tài nguyên vô hạn.
Nước sạch thì cũng ngày càng khan hiếm.
Nên nếu chúng ta không chung tay tiết kiệm nguồn nước thì chẳng bao lâu nữa chúng ta sẽ không còn nước sạch mà dùng ạ.
Tiết kiệm nước cũng là bài học được giáo dục ngay từ khi còn nhỏ.
Từ chính những việc làm nhỏ này, các cô cũng lồng ghép vào kiến thức về tiết kiệm nước, tắt vòi nước khi không sử dụng.
Bài học về nước thì cũng có trong bộ chương trình của Bộ Giáo dục.
Hay là nước có giúp ích gì cho con người, hay là giúp nước sử dụng nước như thế nào ạ.
Thông qua những bài học đấy.
Những vùng đất khô hạn như thế này là thực trạng những năm gần đây.
Các quốc gia đông dân như Trung Quốc, Ấn Độ và các quốc gia nghèo đói như Bangladesh, Pakistan, Nigeria.
Đang đối diện với tình trạng thiếu nước.
Từ những mầm non tắt vòi nước sau khi rửa tay, đến các bạn trẻ lọc nước sạch, người lớn tái chế nước.
Mỗi thành viên trong gia đình đều thay đổi thói quen trong sinh hoạt sẽ góp phần bảo vệ nguồn tài nguyên thiên nhiên quý giá này.